Đến thời điểm này, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng cơ bản đã thu hoạch xong vụ sầu riêng năm 2018.
Ước tính cây sầu riêng đã mang lại cho người dân địa phương nguồn thu trên 700 tỷ đồng.
Trong đó nhiều hộ dân có mức thu nhập từ 2 đến 4,5 tỷ đồng.
Hiện nay diện tích sầu riêng của huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng có gần 2.500 hectare.
Trong đó có 327 hectare ứng dụng công nghệ cao như tưới phun mưa tự động, kết hợp bón phân và phòng trừ sâu bệnh.
Đạt thu nhập khoảng 730 triệu đồng một hectare một năm, cao hơn 2,4 lần so với canh tác theo phương pháp thông thường.
Qua thống kê vụ mùa năm 2018, tổng sản lượng sầu riêng toàn huyện ước đạt 19.000 tấn, tăng gần 9.000 tấn so với năm 2017.
Hiện các giống sầu riêng mới năng suất và chất lượng được sản xuất áp dụng công nghệ cao ở Đạ Huoai như Chín Hóa, Monthong, Ri 6, Dona.
Đặc biệt năm 2016, sầu riêng Đạ Huoai được Cục Sở hữu trí tuệ cấp quyền sử dụng nhãn hiệu độc quyền.
Với diện tích 38 hectare và trên 170 hectare được chứng nhận đạt tiêu chuẩn VietGAP.